Thưa quý vị, mưa lớn vào chiều tối qua đã khiến cho nhiều đoạn trên tuyến quốc lộ 20 và tỉnh lộ 763 bị ngập sâu.
Khiến cho nhiều phương tiện bị cuốn trôi.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để giúp đỡ người dân qua khu vực ngập sâu.
Đồng thời triển khai tìm kiếm nạn nhân được cho là bị dòng nước cuốn trôi tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai sau cơn mưa lớn.
Cơn mưa lớn diễn ra từ 18 giờ chiều đã khiến cho nhiều khu vực và tuyến đường bị ngập sâu.
Trong đó phải kể đến quốc lộ 20 ngập sâu khiến cho giao thông trên tuyến đường này ách tắc nghiêm trọng.
Trong khi đó tại tỉnh lộ 763, đoạn qua xã Phú Túc, huyện Định Quán cũng bị ngập sâu.
Có ít nhất 6 xe máy của người dân đi đường bị nước cuốn trôi khi cố băng qua dòng nước chảy xiết và ngập sâu.
Theo một số người dân thì có một người dân đi đường đã bị nước cuốn, hiện vẫn đang được lực lượng chức năng tìm kiếm cứu nạn.